Dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước là một trong nhiều dự án luật được đại biểu Quốc hội cho ý kiến và xem xét thông qua tại kỳ họp thứ hai này.
Điều mà nhiều đại biểu quan tâm đó là làm sao để các quy định trong dự luật bảo vệ được tốt nhất quyền và lợi ích hợp pháp của người bị oan sai.
Số tiền trên 2 tỷ đồng bồi thường oan sai trong vụ kiện đòi bồi thường của ông Huỳnh Văn Nén, người đàn ông mang hai án oan sai gây chấn động dư luận thời gian qua.
Đã bộc lộ rất rõ những bất cập của công tác đi đòi bồi thường của người dân. Không.
Chỉ có ông Huỳnh Văn Nén mà rất nhiều người khác như Nguyễn Thanh Trấn hay Trần Văn Thêm và nhiều người dân khác đều rất vất vả khi đi chứng minh quyền lợi của mình.
Đã khẳng định cái người đó là bị oan sai rồi thì người ta không phải đi lục những cái giấy tờ đó, không hành người dân như vậy được.
Đã xác định, đã tuyên bố rằng là những cái cá nhân đó là bị oan sai thì phải đền bù ngay.
Cái tính toán cái giá trị mà để đền bù ngay chứ không.
Tôi nghĩ là không có cần để lục lại để chứng minh cái điều đó.
Cơ quan nhà nước là đi chứng minh, đi tìm và lượng hóa được cái mà sự mất mát về vật chất và tinh thần của những người oan sai đó.
10 năm trời, người ta không phải là chỉ là mất đi cái cơ hội làm việc, mất đi những cái cơ hội trong cái làm ăn.
Để tạo ra.
Những thu nhập mà còn về mặt giá trị tinh thần, về mặt uy tín, về mặt mối quan hệ xã hội cộng đồng, rất là nhiều thứ.
Mà chúng ta loay hoay hoài những cái thủ tục đó tôi nghĩ là không nên, không cần thiết.
Cái đó là nhiệm vụ của quản lý nhà nước.
Hiện, dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước vẫn đang chứa đựng nhiều quy định về thủ tục hành chính.
Gây phiền hà cho người tiến hành các thủ tục yêu cầu bồi thường.
Do đó, nhiều đại biểu cho rằng cơ quan quản lý nhà nước cần có những quy định để giảm bớt cho người dân.
Vì họ là người cần được hỗ trợ và giúp đỡ.
Những dự thảo của luật trách nhiệm bồi thường nhà nước thì chúng ta cũng cần phải tính tới.
Tạo những điều kiện thuận lợi nhất cho những người không may đã bị oan sai rồi.
Mà bây giờ họ là phải làm những cái thủ tục về mặt hành chính quá nhiều thì là điều đó cần phải tránh.
Do đó quan điểm của tôi là cần phải rà soát kỹ cái bộ luật này.
Để hạn chế tối đa các thủ tục hành chính mà những người không may bị oan sai.
Người ta có thể đề nghị các cơ quan.
Nhà nước phải bồi thường cho họ trong thời gian tới.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Thọ đã tổ chức hội nghị cán bộ chủ chốt toàn tỉnh.
Nghiên cứu, quán triệt và triển khai thực hiện các quy định, hướng dẫn của Trung ương về công tác xây dựng Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy thông tin nhanh.
Về kết quả hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Thông báo một số vấn đề về tình hình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị, xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Từ nay đến cuối năm, Phú Thọ sẽ tập trung lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng Đảng.
Gắn liền với phát triển kinh tế, tổ chức thực hiện các chỉ thị, nghị quyết trung ương.
Của tỉnh, kiểm tra tổ chức đảng và đảng viên khi có dấu hiệu vi phạm.
Nâng cao trách nhiệm của các cơ quan Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội tập trung thực hiện nhiệm vụ chính trị năm 2015.
Và xây dựng kế hoạch cho năm tiếp theo.
Cũng trong ngày 27 tháng 10, tỉnh Hải Dương tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết liên tịch 01 năm 2015 NQLT.
Về quy định và hướng dẫn nội dung hoạt động phân loại đánh giá công tác xây dựng xã, phường, thị trấn.
Lành mạnh, không có tệ nạn ma túy mại dâm.
10 năm qua trên địa bàn tỉnh Hải Dương, lực lượng công an đã xác lập triệt phá.
27 chuyên án, bắt giữ xử lý 2.928 vụ, 4.018 đối tượng vi phạm và phạm tội về ma túy.
Khởi tố trên 1.700 vụ với 1.972 bị can, bắt giữ 233 vụ với 562 đối tượng vi phạm và phạm tội mại dâm.
Khởi tố 154 vụ với 193 bị can.
Có 2.200 lượt người được cai nghiện tại cộng đồng, 2.149 người cai nghiện tại trung tâm.
Trên 2.300 lượt người đăng ký tham gia điều trị methanol.
Trong thời gian tới, Hải Dương sẽ tăng cường lãnh đạo chỉ đạo phối hợp chặt chẽ giữa các cấp ngành.
Tổ chức tập huấn, bồi dưỡng kiến thức cho cán bộ phường làm trong công tác xây dựng xã phường.
Thị trấn lành mạnh, không có tệ nạn ma túy mại dâm.
Cũng tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã tặng bằng khen cho 24 xã phường có thành tích xuất sắc.
Trong việc triển khai thực hiện nghị quyết liên tịch số 01.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Bình.
Cho biết vừa phối hợp với tàu cá ngư dân và tàu cảnh sát biển.
Cứu 6 ngư dân bị chìm tàu cá cách cửa danh khoảng 37 hải lý đưa vào bờ an toàn.
Theo đó, lúc 10 giờ 55 phút ngày 25 tháng 10, Hải đội 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Nhận được điện thoại từ ông Nguyễn Văn Sửu ở xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Chủ tàu cá QB 92164 TS.
Khoảng 10 giờ 50 phút ngày 25 tháng 10, tàu của ông gồm 6 lao động đang trên đường vào cảng Danh thì bị.
Đánh chìm tại tọa độ 18 độ 19 phút vĩ độ Bắc, 106 độ 39 phút kinh độ Đông.
Cách Cửa Xanh khoảng 37 hải lý về phía bắc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng thông báo sự việc.
Cho lực lượng cảnh sát biển đang làm việc nhiệm vụ trong khu vực đó.
Đồng thời huy động hai tàu công suất lớn cùng 8 cán bộ chiến sĩ khẩn trương lên đường cứu nạn.
Tàu cá QB 92509 TS của ngư dân Quảng Bình và tàu của cảnh sát biển đã cứu.
Và đưa 6 ngư dân vào cửa danh an toàn.
Hiện Bộ đội Biên phòng Quảng Bình đang tiếp tục nắm những thông tin cần thiết.
về vụ chìm tàu này để có hướng hỗ trợ giải quyết.
Thực hiện chủ trương của chính phủ về việc kê khai, áp giá đền bù thiệt hại cho người dân ven biển.
Bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển do công ty Formosa Hà Tĩnh gây ra.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để thực hiện, nhưng trong quá trình triển khai.
Vẫn còn một số vướng mắc xảy ra. Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự.
Tại thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh.
Quảng Trị có hơn 1.000 hộ dân bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Trong quá trình đánh giá đền bù thiệt hại tại các địa phương vẫn còn một số bất cập.
Chính quyền cơ sở đang phối hợp với các ngành liên quan tháo gỡ. Có những trường hợp là thiệt hại lớn.
Được bồi thường là ngang mức với những trường hợp mà thiệt hại bình thường. Ví dụ như những cái doanh nghiệp thu mua rồi sơ chế, chế biến là hàng năm là thu mua rất nhiều, nhưng mà cái đền bù thiệt hại thì ngang mức với những cái người bị ảnh hưởng bình thường.
Ngoài việc đền bù chưa thỏa đáng, còn có quá nhiều văn bản của cấp trên thay đổi trong thời gian qua.
Điều này đã làm cho chính quyền cấp cơ sở rất khó khăn trong quá trình thực hiện để bảo đảm công bằng khách quan.
Một số đối tượng là đặc biệt là đối tượng lao động giản đơn.
Thì hiện nay trong các văn bản thì cũng quy định rất rõ.
Khó khăn nữa là đó là cái xác định cái đối tượng mà lao động tại các cái dịch vụ nhà hàng khách sạn.
Và là cái lao động mà tại các cái cơ sở chế biến thủy hải sản thì vẫn chưa xác định rõ.
Hiện tại tỉnh Quảng Trị đang khẩn trương triển khai điều tra, xác minh đối tượng, đánh giá tình hình thiệt hại của người dân.
Nhưng do địa bàn trải dài, nhiều dạng đối tượng kê khai đánh giá đền bù thiệt hại đã gây không ít khó khăn cho địa phương.
Các văn bản hướng dẫn cũng như là có một số phát sinh cái tình huống thực tế mới.
Vì vậy là cần có sự tập trung.
Chỉ đạo các cái định mức hỗ trợ và áp giá thì thấy rằng là cũng để mà phân loại các cái đối tượng.
Cũng là một cái việc rất là khó khăn.
Để việc đền bù thiệt hại cho người dân được chính xác và minh bạch.
Cần có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự đồng tình ủng hộ từ phía người dân.
Có như vậy, tỉnh Quảng Trị mới có thể niêm yết danh sách đền bù thiệt hại cho người dân vào cuối tháng 10 này.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Khởi công xây dựng cầu Kỳ Cùng tại Lạng Sơn.
Đà Nẵng trở thành điểm đến sự kiện và lễ hội hàng đầu châu Á 2000.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 27 tháng 10 tại thành phố Lạng Sơn, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn tổ chức khởi công xây dựng cầu Kỳ Cùng bắc qua sông Kỳ Cùng ở ngay vị trí cầu cũ.
Dự án xây dựng cầu Kỳ Cùng do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải.

Cầu được xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực, chiều dài toàn cầu là 117,2 mét.
Thời gian thực hiện dự án là năm 2016 đến 2018 với tổng mức đầu tư hơn 405 tỷ đồng.
Cầu Kỳ Cùng được xây dựng mới phù hợp với tổng thể kiến trúc, cảnh quan khu vực, có tính thẩm mỹ cao, đáp ứng được yếu tố văn hóa, lịch sử, tăng cường năng lực giao thông vận tải đô thị, đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.

Trong các trường mầm non công lập, hầu hết phải gửi trẻ vào các nhà trẻ tư nhân, không bảo đảm điều kiện học tập và sinh hoạt cho trẻ.
Thực hiện chủ trương của thành phố về bảo đảm điều kiện học tập cho con em công nhân, Sở Giáo dục và Đào tạo đã xây dựng 8 lớp mầm non công lập thí điểm, trong đó có 6 trường tại quận Thủ Đức, 2 trường tại quận Bình Tân.
Qua hơn một năm đi vào hoạt động, các trường này đã phát huy được hiệu quả, nhận đủ số trẻ là con em công nhân vào học.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã đồng ý với chủ trương cho nhân rộng mô hình này trên toàn thành phố. Trong đó một lớp mầm non gồm 2 giáo viên được hưởng 1 giờ làm thêm ngoài giờ là 33.000 đồng, làm thêm ngoài trong ngày thứ Bảy là 43.000 đồng. Đồng thời giao cho các ngành chức năng lập đề án trình Hội đồng Nhân dân thành phố trong kỳ họp cuối năm để thực hiện.
Ngày 27 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp thứ hai nhóm nghiên cứu pháp luật khu vực về bóc lột tình dục trẻ em.
Trong du lịch và lữ hành do Bộ Tư pháp Việt Nam phối hợp với Cơ quan Phòng chống ma túy và Tội phạm của Liên Hợp Quốc tổ chức.
Tại kỳ họp, ông Christopher Batt, phụ trách cơ quan phòng chống ma túy và tội phạm của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam nhấn mạnh trọng tâm các nỗ lực phòng chống du lịch tình dục trẻ em của chính phủ Campuchia, Lào, Thái Lan và Việt Nam là cải cách pháp luật và tư pháp.
Việc sửa đổi Bộ luật hình sự, Bộ luật tố tụng hình sự và một số luật khác có liên quan của Việt Nam hiện nay nhằm tăng cường cơ sở pháp lý để đấu tranh với tội phạm bóc lột tình dục trẻ em.
Trước đó, trong một cuộc họp về hợp tác thực thi pháp luật trong công tác đấu tranh chống bóc lột tình dục của trẻ em trong du lịch và lữ hành của dự án trẻ em của UNODC, Việt Nam là quốc gia đi đầu cho ý tưởng thành lập nhóm nghiên cứu pháp luật khu vực.
Từ đó, các thành viên của nhóm khu vực đã luân phiên tổ chức các kỳ họp hàng năm để chia sẻ các tiến trình và xu hướng mới nhất về khuôn khổ pháp lý và thực thi pháp luật nhằm đối phó với tội phạm bóc lột tình dục trẻ em.
Vượt qua 8 điểm đến hàng đầu của châu Á là Bangkok, Bắc Kinh, Hồng Kông, Kuala Lumpur, Macau, Seoul, Thượng Hải và Singapore.
Thành phố Đà Nẵng đã được tổ chức giải thưởng du lịch thế.
Giới vinh danh là điểm đến sự kiện và lễ hội hàng đầu châu Á năm 2000.
Sự kiện này đã ghi danh Đà Nẵng, Việt Nam vào danh sách các điểm đến hiện đại, an toàn với nhiều sự kiện mang tầm quốc tế trên bản đồ du lịch toàn cầu.
Giải thưởng du lịch thế giới ra đời từ năm 1993.
Hàng năm vinh danh những nhà cung cấp dịch vụ tốt nhất trong lĩnh vực du lịch, lữ hành với giải thưởng bao gồm các hạng mục hàng không, khách sạn, resort, công ty lữ hành, vận chuyển.
Hội chợ triển lãm là sự kiện xúc tiến thương mại quan trọng của ngành nông nghiệp Việt Nam trong năm 2016, là nơi quảng bá, nâng cao hình ảnh của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Tôn vinh những sản phẩm nông lâm thủy sản, thủ công mỹ nghệ chất lượng cao của nước ta và giới thiệu những tiến bộ khoa học kỹ thuật mới tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong sản xuất nông nghiệp.
Đặc biệt, hội chợ năm nay còn nhằm tổng hợp kết quả 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và kế hoạch 5 năm tiếp theo.
Qua đó tiếp tục thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về tái cơ cấu ngành theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, cải cách hành chính, sửa đổi lề lối làm việc, xây dựng hình ảnh người cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức tận tụy, gần dân.